Tại Nghĩa trang liệt sĩ huyện biên giới Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum đã diễn ra lễ viếng, truy điệu và an táng 21 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào và Campuchia.
Trong 21 hài cốt liệt sĩ có 16 hài cốt được quy tập trên địa bàn huyện Tà Veng, tỉnh Ratanakiri, Vương quốc Campuchia.
Năm hải cốt liệt sĩ còn lại được quy tập trên địa bàn ba tỉnh phía Nam của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tất cả 21 hài cốt liệt sĩ đều chưa xác định được danh tính, đơn vị và quê quán.
Tỉnh Con Tum đã lấy 8 mẫu sinh phẩm của 8 hải cốt liệt sĩ gửi làm xét nghiệm ADN.
Để bảo đảm công tác phòng dịch COVID-19, các đại biểu đến dự lễ viếng, truy điệu và an táng hài cốt các liệt sĩ đều thực hiện các biện pháp phòng dịch.